Nằm trong chương trình tri ân khách hàng của Tổng Công ty Điện lực miền Bắc, Công ty Điện lực Lạng Sơn đã tổ chức lễ khánh thành công trình đưa điện về thôn Lân Hát, xã Bắc Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Công trình đưa điện về thôn Lân Hát, xã Bắc Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn có quy mô xây dựng mới hơn 4.750 km đường dây trung thế, hơn 3.900 km đường dây hạ thế và một trạm biến áp với công suất 50 kVA nhằm xóa trắng điện cho một thôn bản.
Công trình thuộc dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia tỉnh Lạng Sơn giai đoạn 2015-2020, thực hiện đầu tư giai đoạn 2017-2020. Thôn Lân Hát.

công trình thuộc dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia tỉnh lạng sơn giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi thực hiện đầu tư giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi

Để thực hiện thành công dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia cho 4.348 hộ dân nông thôn thuộc 210 thôn bản của tỉnh Lạng Sơn đến hết năm hai nghìn.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Công ty Điện lực Lạng Sơn đã và đang hết sức nỗ lực để hoàn thành mục tiêu này.